Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thanh Xuân 17, Đống Đa 2, Hoàng Mai 1, Hai Bà Trưng 1, Phú Xuyên 1, Thanh Oai 1. Phân bố theo chùm ca bệnh gồm chùm sàng lọc ho sốt 2, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 21. Phân bố 5 ca cộng đồng theo quận huyện gồm Hoàng Mai 1, Phú Xuyên 1, Thanh Xuân 3. Sáng 30 tháng 8, Hà Nội phát hiện thêm 23 ca mắc COVID-19.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội.
Cho biết qua đánh giá sơ bộ, nguồn lây của ổ dịch mới này có thể từ người bán rau thường xuyên đến chợ đêm ngã tư Sở.
Ông Tuấn nhận định chuỗi lây nhiễm này xuất hiện tại khu dân cư cũ, mật độ đông, tỷ lệ lây nhiễm cao.
Do phát hiện muộn đã đến vòng lây nhiễm thứ hai, thứ ba nên số lượng ca mắc sau khi ghi nhận đã tăng cao.
Hà Nội yêu cầu tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay cơ quan y tế gần nhất để được hướng dẫn.
Cũng trong ngày hôm qua, ngày 29 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội phát đi thông báo khẩn.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội phát đi thông báo khẩn đề nghị tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như sốt.
Ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã, nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
số điện thoại liên hệ cdc hà nội chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thanh Trì, Hà Nội cũng vừa thông báo.
Tìm người có liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp cơ sở Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì để phòng chống COVID-19.
Theo thông báo, tất cả người dân có đi đến khám và lấy xét nghiệm nhanh COVID-19 tại bệnh viện.
Khoa bệnh nhiệt đới từ ngày 14 tháng 8 đến ngày 28 tháng 8 năm 2021 cần thực hiện ngay tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất hoặc liên hệ với trung tâm y tế huyện Thanh Trì, khoa kiểm soát dịch bệnh.

Hoặc CDC Hà Nội số điện thoại 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn, hướng dẫn và hỗ trợ kịp thời.
Trước đó, Sở Y tế Hà Nội ghi nhận 3 ca mắc COVID-19 là nhân viên y tế của Bệnh viện Nông nghiệp.
Hiện phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân đang là điểm nóng của thành phố Hà Nội với nhiều ca bệnh COVID-19.
Riêng trong ngày 29 tháng 8, ổ dịch này đã ghi nhận 92.
Lực lượng chức năng đã lập hàng rào cách ly y tế một số khu vực nguy cơ cao, xét nghiệm COVID-19 cho những người dân có liên quan.
Truy vết các trường hợp liên quan để có biện pháp cách ly theo đúng quy định.
Trong chiều 29 tháng 8, số đông lực lượng y tế cùng xe chuyên dụng đã có mặt tại khu vực phường Thanh Xuân Trung để đưa F1 đi cách ly.
Những trường hợp này khi ra khỏi nhà, di chuyển lên xe đều phải mặc đồ bảo hộ.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đánh giá hiện nay.
Thanh Xuân là địa bàn nguy cơ cao nhất, 10 trên 11 phường đều đã có f.
Để tập trung xử lý ổ dịch ở phường Thanh Xuân Trung, ông yêu cầu lực lượng chức năng tăng cường giám sát chặt khu phong tỏa.
Tuyệt đối không để người dân nhà này sang nhà kia.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội lưu ý người dân trong các khu tập thể trên địa bàn, ai ở đâu ở yên đó.
Giữ nguyên hiện trạng nhằm phục vụ công tác truy vết nhanh chóng hơn.
Toàn bộ người trong khu phong tỏa đều phải coi là F1 và phải được lấy mẫu xét nghiệm.
Ai không thực hiện thì phải đưa đi cách ly tập trung, ông Chu Ngọc Anh yêu cầu.
Ông cũng đặc biệt yêu cầu quận Thanh Xuân ưu tiên đảm bảo an sinh xã hội.
Phục vụ chú đáo hàng hóa thiết yếu cho người dân trong khu phong tỏa.
Được biết, Sở Y tế Hà Nội đề nghị quận Thanh Xuân tăng cường lực lượng bố trí chốt trực.
Ở các ngách trong các khu phong tỏa ở ngõ 328, 330 Nguyễn Trãi.
Thành lập ít nhất 15 tổ giám sát covid mười chín để kiểm soát, kịp thời lấy mẫu xét nghiệm 3 ngày một lần.
Để nhanh chóng bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội.
Cho biết qua đánh giá sơ bộ, nguồn lây của ổ dịch mới này có thể từ người bán rau.
Thường xuyên đến chợ đêm ngã tư Sở.
Ông Tuấn nhận định chuỗi lây nhiễm này xuất hiện tại khu dân cư cũ, mật độ đông, tỷ lệ lây nhiễm cao.
Do phát hiện muộn, đã đến vòng lây nhiễm thứ hai, thứ ba, nên số lượng ca mắc sau khi ghi nhận đã tăng cao.
Tuy nhiên theo ông Tuấn, may mắn ổ dịch nằm gọn trong hai ngõ, đã được khoanh vùng và phong tỏa kín.
Quan trọng lúc này là ý thức của người dân.
Nếu từng tiếp xúc với người trong khu vực này, phải khai báo và tự theo dõi sức khỏe.
Nếu họ xuất hiện những triệu chứng sẽ được lấy mẫu xét nghiệm ngay.
Ông Tuấn nói, ổ dịch tại phường Thanh Xuân Trung có sự tương đồng như chùm ca bệnh ở hai phường Văn Chương và Văn Miếu.
Thuộc quận Đống Đa do nhiều ngõ ngách có thể sẽ tiếp tục ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới.
CDC thành phố Hà Nội đang xem xét và xây dựng chiến lược phòng chống dịch mới.
Áp dụng cho những nơi có nhiều ngõ nhỏ, phố nhỏ với mật độ dân cư đông như phường Thanh Xuân Trung hay là phường Văn Miếu, Văn Trường.
Chiều 29 tháng 8, thành phố Hà Nội ghi nhận thêm 49 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó thì 1 ca tại cộng đồng, 90 ca tại khu cách ly và 39 ca tại các khu vực đã được phong tỏa.
Các ca bệnh phân bố theo quận huyện: Thanh Xuân 39, Đông Anh 1, Đan Phượng 1.
Hoàng Mai 1, Mỹ Đức 1, Đống Đa 1, Thường Tín 1, Hà Đông 1, Hoài Đức 1.
Phân bố theo chùm ca bệnh, chùm sàng lọc ho sốt 1, chùm liên quan tp hcm 1, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 47.
Chùm ho sốt cộng đồng có một bệnh nhân là MGT, nam, sinh năm 1992, địa chỉ tại An Thượng, Hoài Đức.
Ngày 27 tháng 8, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc do cùng thôn với ổ dịch.
Xóm Ngò, An Hạ, mẫu gộp dương tính SARS-CoV-2.
Ngày 28 tháng 8, lấy mẫu đơn PCR cho kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Chùm liên quan tp hcm có một bệnh nhân là LTPT, nữ, sinh năm 2002, địa chỉ Yên Nghĩa, Hà Đông.
Bệnh nhân là F1 đã hoàn thành một tháng cách ly tại tp hcm, sau đó di chuyển về Biên Hòa, Đồng Nai.
Và tiếp tục di chuyển bằng xe ô tô ra đến Hà Nội ngày 26 tháng 8.
Ngày 28 tháng 8 lấy mẫu PCR cho kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Có 47 ca, trong đó đáng chú ý 39 ca liên quan đến ổ dịch phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Như vậy tính đến 18 h ngày 28 tháng 8 đến 18 h ngày 29 tháng 8, thành phố Hà Nội ghi nhận 133 ca.
Trong đó 4 ca tại cộng đồng, 129 ca tại khu cách ly.
Ổ dịch tại phường Thanh Xuân, quận Thanh Xuân ghi nhận 92 ca mắc mới COVID-19 trong ngày.
Cộng dồn ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Là 3.091 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.534 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 1.557 ca.